Hiện nay nhiều diện tích rau cải sắp cho thu hoạch của nông dân huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai bị mắc bệnh thối nhún.
Khiến cho người dân phải nhổ bỏ. Điều này làm ảnh hưởng nghiêm trọng tới năng suất lao động và cuộc sống của người dân trồng rau địa phương.
Chỉ còn khoảng 10 ngày nữa là 7 sào rau cải của gia đình ông Phan Phụng Hải, xã Xuân Đông, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai có thể cho thu hoạch.
Thế nhưng dịch bệnh thối nhún đột nhiên xuất hiện, lan nhanh khiến ông Hải xử lý không kịp, đành nhổ bỏ, ngậm ngùi chịu mất trắng. Không biết sao mà nó bị vàng lá nhiều lắm, cái bệnh này là không trị được, rồi các loại thuốc nấm là cũng mua nhiều loại lắm để xịt mà nó không có hết được, bệnh lây rất lẹ. Trồng được 30.
Theo bà con nông dân, bệnh thối nhún hay còn gọi là bệnh bã trầu thường xuất hiện từ 15 đến 20 ngày tuổi của cây rau.
Khi bị bệnh trên, lá xuất hiện các đốm lá rồi chuyển qua cháy lá. 3 ngày sau cây bị đỏ và khô toàn bộ lá.
Bệnh lây lan rất nhanh, xử lý các loại thuốc nấm không hiệu quả.
Những diện tích rau bị nhiễm bệnh, đa số bà con đều chọn cách xử lý là vứt bỏ, rồi phơi khô, thuê máy cày lấp vào đất.
Chuyển qua canh tác cây trồng khác.
cây rau bị nhiễm bệnh đa số bà con đều chọn cách xử lý là vứt bỏ thuê máy cải lấp vào đất

chuyển qua canh tắc cây trồng hoa
Bên cạnh đó thì ngay từ đầu vụ bà con cũng tăng cường cái hữu cơ.
Bón phân hữu cơ có kèm cái Trichoderma là nấm đối kháng thì như vậy nó sẽ hạn chế bệnh rất là tốt.
Trong quá trình canh tác thì bà con cũng nên cẩn thận, không nên bón quá nhiều đạm thì nó sẽ dẫn đến dư.
Thừa đạm thì cái bệnh nó sẽ nặng. Chúng ta cần cân đối NPK.
Theo thống kê của ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh Đồng Nai.
Tại huyện Cẩm Mỹ có khoảng 60 hectare cây rau bị nhiễm bệnh thối nhún.
Trước thực trạng này, các ngành chức năng khuyến cáo bà con cần nhổ bỏ, thu gom để đốt.
Xử lý những diện tích bị nhiễm bệnh tránh lây lan.
Ngoài ra khi xuống vụ mới cần cày ải, phơi đất, bón vôi đầu mùa.
Chọn các giống kháng bệnh tốt để mang lại hiệu quả cao.